Thưa quý vị, hiện nay cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin tiếp tục có xu hướng yếu dần. Hoàn lưu bão đang gây mưa cho các tỉnh Nam Bộ.
Tại Côn Đảo đã có gió giật mạnh cấp 7. Vào hồi 19 giờ tối qua, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo khoảng 130 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu thêm.
Đến 7 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,7 độ Vĩ Bắc, 105,0 độ Kinh Đông, ngay trên vùng ven biển từ Trà Vinh đến Cà Mau.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, tốc độ di chuyển khoảng 20 km một giờ.
Trong đêm ngày 25 tháng 12, vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Bao gồm cả Côn Đảo, có gió mạnh dần lên cấp 6, 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, 9, giật cấp 11.
Ven biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau có khả năng nước biển dâng do bão khoảng 0,5 mét, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc bão số 16 kết hợp với không khí lạnh.
Ở vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, 7, giật cấp 9.
Vùng biển Ninh Thuận, Bình Thuận, bao gồm cả đảo Phú Quý, có gió mạnh cấp 7, 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Hôm qua, tàu 924 thuộc Lữ đoàn 125 vùng 2 Hải quân khi đang huấn luyện bổ sung các tình huống cứu nạn bằng xuồng cứu hộ.
Ở gần khu tránh trú bão của ngư dân Bà Rịa Vũng Tàu đã tiếp nhận và cấp cứu an toàn cho một ngư dân.
Quân y tàu 924 thuộc Lữ đoàn 125 vùng 2 Hải quân ngày hôm nay đã khám cho bệnh nhân Trương Thành Vũ.
Sinh năm 1981, quê ở Bình Tân, Gò Công, Tiền Giang trong tình trạng đau tức ngực, nôn liên tục, cần cấp cứu.
Qua theo dõi xác định bệnh nhân bị trào ngược dạ dày chứ không có biểu hiện tim mạch.
Sau khi khám bệnh cấp thuốc điều trị ban đầu, tàu đã gửi ngư dân theo ghe cá về bờ tiếp tục điều trị ngay trong chiều nay.
Tàu 924 vừa được đóng tại nhà máy X51 được biên chế về đơn vị, cũng là tàu chuyên thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn trên vùng biển được phân công.
Hiện tàu đang tích cực tham gia đội tàu Lữ đoàn 125 Hải quân, tiếp tục trực tìm kiếm cứu nạn trong và sau bão số 16.
Tỉnh Sóc Trăng có đến 5 huyện thị xã ven biển bị ảnh hưởng bởi cơn bão Tembin.
Tuy còn nhiều khó khăn nhưng tại những điểm tránh bão, bà con địa phương đã nhận được sự quan tâm, sẻ chia giúp đỡ của người dân và chính quyền.
Giữa cơn mưa bão, tình người lại càng trở nên ấm áp hơn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sóc Trăng.
Theo thống kê.
Tỉnh Sóc Trăng tổng số có 139 người dân bị ảnh hưởng phải sơ tán tránh bão.
Trong đó 27.000 người sống ngoài đê biển phải di rời đến các điểm trú bão.
Riêng tại khu vực bến cá Mỏ Ó, xã Trung Bình, huyện Trần Đề có đến 477 trẻ em, 200 người già và 816 phụ nữ phải di rời đến nơi trú bão an toàn.
Chúng tôi đã di dân xong là trên 5.000 người ở 4 xã thị trấn.
Mà có cái.
Gần cái cửa cửa cửa biển.
Như vậy thì tụi tôi bố trí ở 9 điểm về nhân lực để di dân đó.
Thì chúng tôi có điều một cái đại đội dân quân tự vệ là 110 cán bộ, kể cả sĩ quan, để xuống để các cái điểm để di dân.
Bên cạnh đó thì tỉnh cũng có hỗ trợ chúng tôi 50 dân quân để cùng với huyện để khắc phục những khó khăn này.
Lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng cũng đã đến thăm hỏi, động viên bà con đang tránh bão trên địa bàn huyện Trần Đề.
Tại điểm tránh bão trường tiểu học Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, nhiều người dân địa phương đã giúp đỡ nhau từng tấm chăn màn, từng chiếc áo ấm, phục vụ nấu ăn, góp gạo, góp mì tôm, tặng sữa tươi cho các trẻ nhỏ để phần nào chia sẻ những khó khăn, thiếu thốn của mọi người trong cơn bão dữ.
Các đoàn xe chở cơm vô phát cho đủ 5 điểm của xã Trung Bình luôn.
Rồi trẻ em ở đây thì được tiếp tế sữa rất là đầy đủ, rồi thuốc cũng y tế cũng tiếp tế cũng đủ luôn.
Rồi bên cạnh đó thì cũng có câu lạc bộ Tâm Sen á, cũng vận động bà con mạnh thường quân ở thị trấn Lịch Thượng nè, phát hỗ trợ cho bà con cái mền với áo ấm.
Thì cái mền từ sáng tới giờ thì tổng cộng khoảng cỡ 200 cái mền. Rồi còn áo ấm thì rất là nhiều, áo ấm thì khoảng cỡ 500 áo ấm cho người người già.
Còn quần áo cũ thì rất là.
Nhiều quần áo cũ sáng tới giờ thì ở đây nhận được khoảng cỡ 1.000 cái quần áo cũ cho trẻ em và bà con.
Trong khi đó, khi kiểm tra tình hình phòng chống bão số 16 tại Sóc Trăng, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng phải bằng mọi cách đảm bảo an toàn cho người dân, không để dân bị thiếu thốn, khó khăn trước, trong và sau cơn bão.
Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
An toàn tuyệt đối người dân, đấy là nhiệm vụ số 1.
Thì tiếp tục để cái việc ứng phó với cơn bão số 16 lần này nó đạt cái hiệu quả cao nhất, tức là giảm thiểu nhất cái thiệt hại mà khi cơn bão đi qua.
Hiện trên địa bàn các huyện ven biển tỉnh Sóc Trăng vẫn tiếp tục có mưa, có nơi mưa to và rất to, gió mạnh và không khí lạnh tăng cường.
Các lực lượng phòng chống bão của tỉnh vẫn túc trực tại các vị trí sẵn sàng ứng phó và tiếp tục hỗ trợ người dân tại các nơi trú bão an toàn.
Thưa quý vị, sau đợt bão.
Lũ vừa qua, gạo cứu trợ đã được cấp tới các địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề và gặp nhiều khó khăn ở miền Trung.
Tuy nhiên, những ngày qua, nhiều người dân ở Phú Yên lại bất bình trước việc cán bộ thôn tổ chức phân chia gạo không đúng với số lượng thông báo và trả lại phần gạo đã nhận cho chính quyền.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông Đoàn Bá, thôn Phú Khê 2, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa là một trong những hộ nghèo tại địa phương bị ảnh hưởng nặng trong cơn bão số 12 vừa qua.
Gia đình có 4 nhân khẩu, riêng ông Bá mắc bệnh hiểm nghèo, phải chạy ăn từng bữa.
Thế nhưng ông cũng chỉ được nhận 10 kg gạo trong đợt này.
Báo chí và đài điện nghe nói rất rõ ràng, nhưng mà thực tế riêng tôi là một cái hộ là nhà trắc mái và đau bệnh tay chân nứt hết.
Cả bên hội thập chữ đỏ cũng vô cũng nói là để tài trợ giúp cho bác, nhưng mà thực tế ra nói thì có mà ở thì không.
Đây là những hộ dân mang gạo trả lại thôn.
Sau khi phát hiện gạo được hỗ trợ thấp hơn nhiều so với các hộ khác cùng thời điểm.
Những hộ dân này chỉ được hỗ trợ mỗi hộ 10 kg, ít hơn những hộ khác 5 kg.
Người 15 kg lận, chị về chị kêu đi là mấy cái con phụ nữ trong thôn này là nó nói chị là chị đừng có hỏi chị tào lao cho đình.
Chị đưa cái giấy mời vô, chị nhận 60 kg đi. Chị.
Chị nói thôi để tao có cái vợ nhỏ là mày đưa chị vô, chị đưa xã là mấy đứa nó không cho.
Nó nói chị cứ bỏ túi đem về nhà đi mà tổ chị là phát.
Đó, chứ còn gì đưa tờ giấy nhỏ.
Vô nữa mấy ông ra mấy ông kinh ra, mấy ông kinh ra là nó biểu chị vậy.
Là nó rinh bao gạo lên là chị chở về dưới này là trong tổ của chị 6 người là người ta không đồng ý.
Người ta nói tại sao 15 kg mà sao chị nhận có 10 kg là bắt chị chữa làm lên trả.
Theo Nghị định số 136 của Chính phủ về quy định chính sách trợ giúp xã hội đối với đối tượng bảo trợ xã hội.
Đối tượng nhận gạo là các gia đình có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng thiên tai.
Ưu tiên các hộ nghèo, hộ chính sách, bảo trợ xã hội, hộ gia đình bị thiệt hại nặng do thiên tai.
Với mức hỗ trợ gạo là 15 kg một người một tháng.
Còn đây là danh sách nhận gạo của thôn Phú Khê 2 với gần 100 hộ.
Hộ ít nhất 15 kg và nhiều nhất là 60 kg.
Và theo danh sách này, không có bất kỳ một hộ dân nào chỉ nhận được 10 kg gạo như thực tế họ đã nhận.
Ủy ban nhân xã xem xét giải quyết vừa cái việc mà hộ gia đình mà như trong việc mà như nhận 10 ký trên một hộ.
Đó là như cái việc đó là như Ủy ban dân xã không bao giờ chỉ đạo việc này.
Ủy ban nhân xã là chỉ đạo yêu cầu hộ bao nhiêu khẩu nhận trên một tháng là nhận đúng theo thành phần số ký đấy.
Chứ không được là như là gọi là dàn trải cho là như các hộ khác.
Đó là như chỗ Ủy ban nhân xã là như chỉ đạo như thế.
Hộ gia đình có giấy mời của Ủy ban nhân xã mới lên đi cho nhận.
Còn không có giấy mời, nếu mà nhận thay nhận thế thì Ủy ban nhân dân xã sẽ xem xét giải quyết sau theo quy định.
Theo báo cáo.
Ủy ban nhân dân xã Hòa Xuân Đông, trong cơn bão số 12 vừa qua, tại thôn Phú Khê 2 có hai nhà bị sập hoàn toàn.
Bốn nhà tốc mái từ 70% đến 100%, ba trại vịt thiệt hại nặng.
Toàn thôn có 468 hộ với 2.197 nhân khẩu, nhưng hầu hết người dân đều gặp khó khăn sau bão.
Đặc biệt là những hộ nghèo rất cần được hỗ trợ lương thực.
Nguyên nhân vì đâu dẫn đến những bức xúc của người dân trong việc cấp phát gạo hỗ trợ của nhà nước sau bão?
Phóng viên truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục đề cập đến vấn đề này trong chương trình thời sự sau.
Thưa quý vị, Tổng cục Thể dục Thể thao vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và triển khai công tác năm 2018.
Hội nghị đã được nghe báo cáo và các tham luận của các đồng chí lãnh đạo cục về kết quả đã đạt được.
Cùng những tồn tại, hạn chế của Tổng cục trong suốt năm hai nghìn mười chín.
Để có được điều đó là nhờ sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của Ban Cán sự Đảng và lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sự phối hợp giúp đỡ có hiệu quả từ các cơ quan đơn vị của Bộ, với sự nỗ lực cố gắng của toàn thể cán bộ, công chức, viên chức của Tổng cục Thể dục Thể thao.
Nối tiếp những thành công đã đạt được, hạn chế những mặt tồn tại, trong năm 2018, Tổng cục sẽ tham mưu cho lãnh đạo bộ hoàn thiện thể chế.
Phấn đấu đạt thành tích cao trong các giải thi đấu thể thao sắp tới.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đánh giá cao những kết quả mà Tổng cục Thể dục Thể thao đạt được trong năm 2000.
Đặc biệt, Bộ trưởng lưu ý công tác xây dựng đề án sửa đổi luật thể dục thể thao và dự thảo thông tư hướng dẫn thi hành cần tiếp tục hoàn thiện để Bộ thông qua và trình lên Chính phủ đúng tiến độ.
Công chúng thủ đô vừa có một buổi tối tràn ngập cảm xúc khi thưởng thức vở nhạc kịch Cô bé bán diêm trong ngày Giáng sinh.
Đây là một vở nhạc kịch mang thương hiệu Việt Nam do đạo diễn người Việt dàn dựng.
Cô bé bán diêm được viết kịch bản, đạo diễn và sản xuất bởi Nguyễn Phi Phi Anh, nhà sản xuất của dự án nổi tiếng Hope Mộng Ước.
Đây là một câu chuyện cổ tích có kết thúc buồn, nhưng với mong muốn tái hiện lại câu chuyện cổ tích xúc động này bằng phong cách nhạc kịch đầy mới mẻ, hiện đại.
Nguyễn Phi Phi Anh đã giản dựng một kịch bản mới với một cái kết chứa đựng nhiều bất ngờ, mang lại niềm vui và sự ấm áp phù hợp với không khí Giáng sinh.
Nhạc kịch thì nó bao gồm cả âm nhạc, kể chuyện bằng âm nhạc và có phần kịch.
Thì hiện tại ở Việt Nam thì khán giả sẽ các phần kịch bản thường sẽ khá là đơn giản và họ thường thích những kịch bản đơn giản và các ca khúc thì là dễ nghe hơn một chút.
Còn nhạc kịch ở nước ngoài như Broadway thì nó sẽ hàn lâm hơn.
Thì ở Việt Nam thì.
Theo như tôi được biết và theo như những gì mà tôi quan sát cũng như sau bao nhiêu năm, 3 năm làm việc về nhạc kịch thì tôi thấy là bản thân khán giả cũng rất hứng thú khi nhìn thấy có một chương trình là nhạc kịch. Mặc
Mặc dù trên thực tế các chương trình nhạc kịch cũng chưa thể hoàn hảo và cũng chưa thể trọn vẹn cũng như hay được.
So với sân khấu phía Bắc, nhạc kịch ở phía Nam sôi động hơn rất nhiều, cũng như được sự đón nhận nồng nhiệt của khán giả trẻ.
Còn nhớ cách đây vài năm, khi vở nhạc kịch High School Musical hay Góc phố danh vọng.
Và Đêm hè sau cuối, Nguyễn Phi Phi Anh lần đầu tiên trình làng tại Hà Nội đã mang đến cho khán giả thủ đô những cung bậc cảm xúc.
Từ một loại hình nghệ thuật mới mà khán giả chưa từng được thưởng thức trước đó.
Mấy cái dự án như thế này ấy, và những dự án lớn thì chúng tôi phải đi tìm những cái nhà tài trợ rất là lớn.
Và cái đi tìm nhà tài trợ thì nó cũng rất là khó.
Mà năm vừa rồi thì cũng may mắn là đã tìm được một nhà tài trợ nên là chúng tôi mới có thể tiếp tục.
Và làm cái dự án của nhạc kịch của Phi Anh.
Không phải ngẫu nhiên mà trên thế giới, nhạc kịch luôn được coi là một phần tinh túy của nghệ thuật sân khấu.
Ở đó, phần nhạc, lời và những vũ điệu hòa quyện chặt chẽ như những chiếc đòn bẩy nâng đỡ lẫn nhau.
Để tạo nên một câu chuyện mang tính thông điệp hoàn chỉnh.
Vì vậy, những nỗ lực của những đạo diễn trẻ mong muốn đưa nhạc kịch gần hơn với công chúng là điều dễ hiểu và đáng ghi nhận.
Mưa bão trong thời gian qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho tỉnh Bình Định.
Thế nhưng làng trồng mai Nhơn An, thị xã An Nhơn, nơi trồng hoa mai Tết lớn nhất miền Trung vẫn phát triển tốt.
Hiện bà con trồng mai đã biết cách phòng chống ứng phó với thiên tai để kịp có những chậu mai đẹp phục vụ Tết Nguyên đán sắp đến.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây lá xanh tốt, đâm chồi nảy lộc là những hình ảnh tại làng nghề trồng mai Nhơn An, tỉnh Bình Định.
Ngoài việc không bị ảnh hưởng bởi đợt bão lũ vừa qua, bà con còn phấn khởi cho biết.
Thời tiết se lạnh như hiện nay rất thích hợp để cây mai phát triển.
Nhờ sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, ông Phan Văn Sáu đã áp dụng các biện pháp như cây cao chậu.
Đục lỗ dưới đáy chậu để thoát nước, phòng chống bị ngập.
Hiện vườn mai của ông Sáu rất phát triển, sẵn sàng phục vụ Tết Nguyên đán.
Nhà vườn thì mình cũng phải chủ động, nó chủ động bằng nhiều cái phương pháp.
Thứ nhất là mình phòng chống trước khi coi như là bão đổ bộ.
Cái thứ hai là mình coi như là thực tế là mình đã cơ cao lên những cái chậu mai.
Và coi như là qua bão lũ thì mình coi như là phòng chống nói chung là cái tương đối kỹ.
Cho nên là thực tế mà nói thì đến giờ phút này.
Và tôi cũng đang đứng bên cạnh chậu mai này.
Thì hầu như cái cơn bão số 12 thì không ảnh hưởng gì đến làng mai của Nhơn An và của tỉnh Bình Định.
Đấy là cái thực tế đấy.
Vì sao? Vì cái mai hiện thời bây giờ là vẫn sinh trưởng tốt.
Không ngập lụt, lá vẫn đẹp và cái nụ thì cũng rất là lớn.
Thì đến khi đến ngày coi như là cuối tháng này.
Thì mình trảy lá.
Thì đảm bảo là năm nay sẽ là bội thu.
Làng nghề trồng mai Nhơn An, tỉnh Bình Định.
Được mệnh danh là thủ phủ mai vàng miền Trung.
Mỗi năm cung cấp cho thị trường hàng triệu chậu mai cảnh chơi Tết.
Hiểu rõ vị trí địa lý của tỉnh.
Nằm trong khu vực thường chịu ảnh hưởng của thiên tai, bão lũ.
Chính quyền địa phương đã khuyến cáo, hỗ trợ bà con chủ động phòng chống.
Không để nghề trồng mai bị thiệt hại.
Qua cái cơn bão số 12 thì nó có ảnh hưởng mà đến cái địa bàn ấy nó cũng nhẹ.
Chủ yếu là cái mai trên cái địa bàn.
Bây giờ cũng đương là phát triển tốt.
Trong cái chắc chắn rằng trong cái dịp Tết này.
Mai là đảm bảo để cung cấp ra thị trường phục vụ cho bà con.
Trong công tác chỉ đạo vừa rồi.
Thì đặc biệt là do cái thông báo bà con nông dân kịp thời.
Vì vậy các cái chủ hộ trồng mai.
Cũng đã chủ động trong công tác phòng chống.
Lụt bão ở những vùng mà có cái diện tích mai.
Mà chuẩn bị.
Xuất bán trong năm nay thì bà con nông dân cũng đã di chuyển từ cái vùng thấp lên cái vùng cao.
Cái thứ hai nữa là chủ động trong cái việc mà cơ chậu cao lên.
Cho nên là cái diện tích này không có bị ngập úng trong cái thời gian vừa qua.
Gần 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán.
Nhưng hiện đã có khá nhiều thương lái tìm đến làng mai Nhân An để đặt hàng.
Với thời tiết thuận lợi như hiện nay.
Hoa mai Nhơn An sẽ khoe sắc rực rỡ, phục vụ người dân vui xuân đón Tết.
Các tỉnh phía Bắc hiện nay đang liên tục đón nhận các đợt không khí lạnh tăng cường.
Sự thay đổi nhiệt độ nhanh đột ngột này khiến mọi người chưa kịp thích nghi.
Nên đối mặt với nhiều biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe.
Một trong những biến chứng đó là hiện tượng liệt nửa mặt đang bắt đầu có xu hướng gia tăng mạnh.
Thấy mật có những dấu hiệu bất thường.
Nhưng vì chưa từng biết đến căn bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Nên phải đến tận 2 ngày sau.
Khi mặt có những triệu chứng đơ cứng rõ rệt.
Em Nguyễn Thị Hải mới tìm hiểu nguyên nhân và đi khám.
Các bác sĩ chẩn đoán em bị liệt cơ mặt.
Em được điều trị bằng điện châm, xoa bóp bấm huyệt 3 tuần.
Cơ mặt mới dần được cải thiện được 70.
Hôm đó là trời rất rét, rét đậm và tôi đi học về thì bị.
Và sau vài ngày thì miệng hơi bị lệch và các cơ mặt bên phải thì bị liệt.
Còn cháu bé này dù mới chỉ 4 tuổi nhưng cũng phải điều trị với bệnh lý tương tự.
Theo gia đình, nguyên nhân cháu bị là do đi lạnh nhưng không được giữ ấm vùng mặt.
Cháu cứ bỏ mặt ra thế là nó lạnh nhưng mà đi xe cháu cứ đòi ngồi trước.
Thấy cháu cười lên thấy méo mồm.
Mắt của cháu một mắt thì bảo cho nhắm thì một mắt nhắm được, một mắt không.
Lạnh là một trong những nguyên nhân chính khiến cho nguy cơ mắc bệnh liệt cơ mặt tăng cao.
Do khi trời lạnh đột ngột sẽ gây co mạch nhanh.
Lúc này máu bị tắc nghẽn không chảy về đủ nên dây thần kinh số 7 sẽ bị tổn thương dẫn đến liệt cơ.
Đợt rét đậm kéo dài vừa qua, tại Bệnh viện Châm cứu Trung ương ghi nhận số bệnh nhân tăng cao rõ rệt.
Đỉnh điểm có ngày bệnh viện tiếp nhận đến 20 bệnh nhân bị méo mặt do liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Thế nhưng thực tế có nhiều người vẫn chưa biết về chứng bệnh này mà bỏ qua những dấu hiệu ban đầu để được điều trị kịp thời.
Triệu chứng ban đầu thì do lạnh thì thường thường ví dụ như bệnh nhân hay xảy ra cái bệnh hay xảy ra vào ban đêm hoặc là sang đi lạnh về.
Thì bệnh nhân có thể tự nhiên thấy cái nước mắt, nước mũi chảy rồi cái mắt thì nhắm không kín.
Thì cái mặt bên liệt thì nó có tê bì đi.
Cái miệng của mình thì nó có thể méo lệch sang bên đối diện.
Và cái khi mà ăn uống thì thức ăn nó hay mắc ở bên liệt và có thể ngậm nước cái thứ thì nó không ngậm được, nước sẽ bị trào ra.
Các bác sĩ cũng cảnh báo bệnh nhân khi có những triệu chứng bất thường ở vùng mặt cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được điều trị.
Vì mặc dù không phải căn bệnh nguy hiểm đến tính mạng, nhưng tỷ lệ để lại di chứng của bệnh rất cao nếu điều trị muộn.
Các bệnh nhân mà khi mà bị liệt 7 hay gọi là liệt mặt nói chung.
Thì không nên chữa mẹo ở nhà, bởi vì thường thì theo kinh nghiệm dân gian một số người người ta cứ hay mách nhau là chẳng hạn như dùng lươn này.
Hoặc là dùng các cái lá người đắp mà nó không điều trị theo, không chữa bệnh theo không chính thống ấy.
Thường thì nó sẽ mất cái cơ hội để bệnh nhân đến bệnh viện và điều trị can thiệp sớm.
Để giảm nguy cơ mắc bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Theo các bác sĩ, người dân không nên tắm muộn và quan trọng nhất.
Vẫn là giữ ấm, đặc biệt là vùng mặt khi ra đường.
Thưa quý vị, đề xuất của một thành viên Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc lắp barrier trên vỉa hè Hà Nội vừa được đưa ra đã nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Theo đó, việc làm này nhận được những ý kiến đồng thuận, tuy nhiên vẫn còn có nhiều lo lắng về việc bất tiện của những barrier này.
Nếu như được triển khai đại trà tại nhiều tuyến phố của thủ đô.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh quen thuộc diễn ra vào giờ cao điểm.
Ở nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Luồn lách, phi lên vỉa hè có lẽ đã thành thói quen khi tham gia giao thông đối với một số người dân.
Mặc dù không phải giờ cao điểm, nhưng lượng phương tiện tham gia giao thông vẫn đông đúc.
Xe máy đã lao lên vỉa hè giành đường với người đi bộ.
trên này thì nó sẽ có cái khoảng do người đi bộ hơn

còn xe máy đi lên thì nó sẽ có khoảng do người đi bộ hơn

Vỉa hè chúng ta vừa đặt vấn đề là có một số nơi đã dành cho giao thông tĩnh để đậu xe ô tô, còn một phần rất nhỏ để cho người đi bộ thôi.
Thì cái người đi bộ như thế có an toàn không?
Trên vỉa hè liệu có an toàn không khi những cái nguồn nguy hiểm cao độ tràn hết lên trên vỉa hè và thậm chí còn bấm còi inh ỏi như thế?
Và đấy là một cái bức xúc. Trước đây.
Chưa lắp đặt cái đó thì xe trèo lên vỉa hè rất nhiều, nhưng mà rõ ràng từ khi lắp đặt thì nó hạn chế cái câu chuyện như vậy.
Thì như thế nó đem lại cái gì? Nó đem lại cái sự mỹ quan đô thị.
Nó trả lại đúng cái chức năng vỉa hè cho người đi bộ và nó đảm bảo cái sự an toàn cho người đi bộ, tính mạng cho người đi bộ.
Thì đấy là cái mà chúng tôi cho rằng cái giải pháp là giải pháp đúng.
Không chỉ riêng đoạn đường này, tại một số tuyến phố không có nhà dân khác như đường Lê Duẩn, đoạn gần công viên Thống Nhất.
Và đường Ngọc Hồi trước cửa bến xe nước ngầm, thì việc đi bộ của người dân đã thuận tiện hơn nhiều kể từ khi lắp đặt barrier trên vỉa hè.
Tuy nhiên, đề xuất lắp đặt barrier vỉa hè lại khiến không ít người lo lắng.
Đường rộng nên làm, còn đường hẹp không nên làm. Đấy. Thế còn thì làm barrier thì là cái tốt nó, nhưng phải đường phải rộng cơ.
Nhưng mà phần hẹp này như thế này là không để được.
Những barrier vỉa hè này đã phát huy được tác dụng, hạn chế xe máy cố ý leo lên vỉa hè để lưu thông.
Đem lại cho người đi bộ một không gian an toàn hơn.
Tuy nhiên, nếu áp dụng nhân rộng thì các cơ quan chức năng cần nghiên cứu kỹ các vị trí khi đặt rào chắn barrier.
Bởi không phải tuyến phố nào cũng có thể triển khai được.
Đặc biệt, phải bảo đảm hài hòa các giải pháp với lợi ích của người dân trên từng tuyến phố.
Thời gian qua, thành phố Cần Thơ xem giảm nghèo là công tác trọng tâm.
Việc giúp đỡ và chia sẻ khó khăn với những người nghèo là trách nhiệm của các ngành, các cấp chính quyền, đoàn thể địa phương.
Trong quá trình thực hiện, các địa phương đã xây dựng, duy trì.
Và nhân rộng nhiều mô hình giảm nghèo hiệu quả, qua đó giúp nhiều gia đình thoát nghèo bền vững.
Hướng đến mục tiêu giảm nghèo bền vững với tỷ lệ chỉ còn 1,5% đến năm hai nghìn.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, thành phố Cần Thơ đã xây dựng 172 dự án mô hình giảm nghèo.
Tạo việc làm cho 3.311 lao động có thu nhập ổn định.
Thành phố có 2.397 hộ nghèo, cận nghèo tham gia các dự án với tổng kinh phí thực hiện hơn 25 tỷ 300 triệu đồng.
riêng trong năm hai nghìn mười bảy
thành phố cần thơ
Cần Thơ đã gần hoàn thành được mục tiêu giảm 1% tỷ lệ hộ nghèo, tương ứng 3.124 hộ.
Hạ tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 2,75% so với hộ dân.
Trong cái chương trình quốc gia giảm nghèo bền vững.
Thì giai đoạn 2016 2020 thì có những cái thuận lợi như là được sự quan tâm của thành ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố.
Cùng với các sở ban ngành và nhân dân trên địa bàn đồng tình ủng hộ.
Để góp phần giảm nghèo bền vững.
Và đặc biệt là quan tâm đến các nhóm dân tộc thiểu số.
Các nhóm dễ bị tổn thương.
Cái thuận lợi thứ hai là thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ cho hộ nghèo.
Cụ thể như là đào tạo nghề.
Chuyển giao khoa học công nghệ.
Hỗ trợ tín dụng ưu đãi, vân vân.
Bên cạnh đó thì bản thân các hộ nghèo có nhiều cái cố gắng.
Chịu khó làm ăn và có ý chí vươn lên để thoát nghèo.
Các mô hình nổi bật tại một số địa phương.
Như câu lạc bộ làm bánh dân gian.
Mô hình trồng hoa kiển quận Ninh Kiều.
Nuôi lương, nuôi cá lóc, quyện cờ đỏ.
Trồng chuối cấy mô, trồng nấm rơm.
May Gia Công, quận Ô Môn.
Đang lục bình, trồng rau an toàn.
Dệt chiếu, trồng hoa kiển, quần thốt nốt.
Trồng chanh không hạt, trồng sầu riêng.
Trồng dâu quyện Phong Điền.
Mô hình sen canh rau màu trên đất lúa.
Nuôi dê quyện Thới Lai.
Và nhiều mô hình giảm nghèo trong xây dựng nông thôn mới.
Ở quyện Vĩnh Thạnh cũng phát huy hiệu quả.
Cụ thể như gia đình của tôi.
Thì coi như là được là chính quyền địa phương hỗ trợ cho.
Vay là số tiền để là cải tạo là vườn.
Và vấn đề là làm cho cái cuộc sống là khấm phá hơn.
Giờ gia đình tôi cũng nhờ nhà nước hỗ trợ.
Cho tôi vay bên mặt trận gì đó.
Tôi cũng sắm máy móc rồi cho con tôi.
Mà giờ cũng đỡ.
Cũng thoát nghèo.
Cũng hết nợ nần.
Để tiếp tục hoàn thành tốt các mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Thời gian tới, cấp quỹ chính quyền thành phố.
Tiếp tục theo dõi, khảo sát.
Và ban hành kế hoạch về công tác giảm nghèo.
Phù hợp với từng địa phương, đơn vị.
Chú trọng công tác chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Cho các gia đình thuộc diện nghèo.
Tổ chức tổng kết đánh giá nhân rộng.
Các gương điển hình tiên tiến về thoát nghèo.
Triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả các.
Sách hỗ trợ về y tế, giáo dục.
Nhà ở, nước sạch cho người dân.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Trung Quốc và Nga kêu gọi.
Giảm căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Pháp giải cứu thành công hơn 150 du khách.
Mắc kẹt trên dãy Alps.
Sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua nghị quyết áp đặt lệnh trừng phạt.
Mới nhằm vào Triều Tiên. Trung Quốc.
Đã kêu gọi tất cả các nước có những.
Nỗ lực mang tính xây dựng nhằm giảm căng thẳng.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Cũng đã kêu gọi Mỹ và Triều Tiên.
Đàm phán và khẳng định Nga sẵn sàng.
Hỗ trợ các cuộc đàm phán này.
Phát biểu tại Bắc Kinh.
người phát ngôn bộ ngoại giao trung quốc
Hoa Xuân Oánh khẳng định các biện pháp mới.
Mà Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa thông qua là thích đáng.
Tuy nhiên, các biện pháp này không nên gây ra.
Những ảnh hưởng tới người dân Triều Tiên.
Hay các hoạt động trao đổi và hợp tác kinh tế.
Các hoạt động viện trợ nhân đạo.
Trong thời điểm hiện nay.
Chúng tôi kêu gọi tất cả các quốc gia kiềm chế.
Và có những nỗ lực mang tính xây dựng.
Để xoa dịu căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Giải quyết hợp lý những căng thẳng này.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Cùng ngày kêu gọi Washington và Bình Nhưỡng.
Đàm phán nhằm giảm căng thẳng liên quan đến.
Chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Đồng thời cho biết Nga sẵn sàng hỗ trợ tiến trình này.
Các cuộc hòa đàm về Syria được tổ chức tại thủ đô.
Astana của nước này hồi tuần trước.
Đã chứng tỏ tầm quan trọng về khả năng.
Hòa giải của Kazakhstan.
Đây là khẳng định của Ngoại trưởng Kazakhstan.
Kairat Abdrahmanov trước quốc hội nước này.
Ngoại trưởng Kazakhstan nhấn mạnh vai trò trung gian hòa giải.
Của nước này trong tiến trình giải quyết khủng hoảng.
Syri tại diễn đàn Astana.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Kazakhstan.
Cũng nhấn mạnh trong vòng hòa đàm thứ 8 về Syri.
Tại Astana, các thỏa thuận đột phá đã được ký kết.
Diễn đàn Astana đã và đang đàm phán.
Về lĩnh vực quân sự trong việc giải quyết.
Cuộc khủng hoảng Syri từ tháng 1 năm 2017.
Trước đó, trong ngày 21 tháng 12.
Vòng hòa đàm thứ 8 về Syri đã diễn ra.
Ở thủ đô Astana của Kazakhstan.
Dưới sự bảo trợ của ba nước Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại cuộc họp, các bên đã thảo luận đề xuất của Nga.
Về việc tổ chức đại hội đối thoại dân tộc Syri.
Nhằm đạt thỏa thuận chính trị cuối cùng.
Mới đây, nhà vua Tây Ban Nha Felipe.
Đã kêu gọi giới lãnh đạo vùng Catalonia.
Tôn trọng sự đa dạng.
Và tránh một cuộc đối đầu khác liên quan tới.
Ý đồ chia tách vùng này khỏi Tây Ban Nha.
Tuyên bố của nhà vua Felipe.
Được đưa ra chỉ 3 ngày sau khi.
Liên minh các đảng ủng hộ ly khai.
Giành được đa số ghế trong cuộc bầu cử.
Hội đồng lập pháp Catalonia.
Trong thông điệp Giáng sinh.
Gửi tới người dân, nhà vua Tây Ban Nha Felipe.
Đã nhấn mạnh cơ quan lập pháp mới.
Được bầu cách đây vài ngày của Catalonia.
Sẽ phải đại diện cho người dân khu vực này.
Và họ cần tôn trọng sự đa dạng.
Cũng như hành động có trách nhiệm.
Theo nhà vua Felipe, Hội đồng lập pháp Catalonia.
Mới được bầu sẽ phải giải quyết những vấn đề.
Ảnh hưởng đến tất cả người Catalonia.
Với thái độ tôn trọng sự đa dạng.
Và suy nghĩ có trách nhiệm về lợi ích chung.
Trong cuộc bầu cử hôm 21 tháng 12 vừa qua.
Các đảng ủng hộ độc lập ở Catalonia.
Đã giành được đa số tuyệt đối.
Trong cơ quan lập pháp vùng.
Tuy nhiên, các đảng này vẫn chưa đạt thỏa thuận.
Về cách thức phối hợp với nhau trong thời gian tới.
Thủ tướng Italy Paolo Gentiloni vừa cho biết.
Ông sẽ đề xuất lên Thượng viện.
Về việc điều chuyển một phần quân đội.
Đang đồn trú ở Iraq sang Niger.
Để chống nạn buôn bán người.
Và chủ nghĩa khủng bố.
Phát biểu với các tướng lĩnh.
Và binh sĩ Italia khi thăm chiến hạm.
Một trong những chiến hạm lớn nhất của Italia.
Từng tham gia trong chiến dịch Sophia.
Của Liên minh châu Âu chống lại nạn buôn người.
Ở vùng biển Địa Trung Hải.
Thủ tướng Gentiloni cho biết.
Chính phủ của ông sẽ đề nghị Thượng viện.
Cho phép điều chuyển một phần lực lượng quân đội.
Nước này sang Niger để chống lại tình trạng buôn bán người và chủ nghĩa khủng bố.
Theo ông Gentiloni.
Italia hiện có 1.400 binh sĩ.
Đang hiện diện ở Iraq.
Và sắp tới số này sẽ được cắt giảm.
Sau khi giành được những thắng lợi quan trọng.
Trong cuộc chiến chống lại các phần tử Hồi giáo.
Cực đoan tại đây.
Một phần trong số này sẽ được rút về triển khai.
Ở khu vực Sahel thuộc vùng Tây Phi.
Thành phố Las Vegas.
Thuộc tiểu bang Nevada của nước Mỹ.
Vừa lập kỷ lục mới về trải qua giai đoạn.
Không có mưa dài nhất lên tới 102 ngày.
Theo cơ quan khí tượng quốc gia NWS.
Của Mỹ ngày 24 tháng 12 vừa qua.
Đánh dấu ngày thứ 102 không có mưa.
Tại thành phố Las Vegas so với.
Kỷ lục thiết lập hồi năm 1944.
Là 101 ngày không mưa.
NWS cho biết thành phố này có thể lập.
Kỷ lục mới lên tới 110 ngày không mưa.
Khi mà các nhà khí tượng học dự báo.
Ngày sau Giáng sinh sẽ không có mưa.
Năm 2017 chứng kiến.
Nhiều vấn đề thời tiết phá kỷ lục tại Mỹ.
Hồi tháng 7, thung lũng tử thần.
Nằm ở giữa bang California và Nevada.
Đã phá kỷ lục thiết lập trong 100 năm qua.
Với nhiệt độ trung bình hàng tháng.
Lên tới 41,9 độ C.
Các lực lượng cứu hộ nước Pháp.
Mới đây đã giải cứu thành công.
Du khách trượt tuyết trên dãy núi Alps.
Sau nhiều giờ các du khách này.
Mắc kẹt trong cabin cáp treo tại nơi đây.
Sự cố chưa rõ nguyên nhân đã xảy ra.
Chiều 24 tháng 12 theo giờ địa phương.
Đã khiến tuyến cáp treo nối từ khu.
Nghỉ dưỡng trượt tuyết Chamrosh trên dãy Alper.
Ở độ cao 1.650 m.
Với đỉnh Graz Chamros ở độ cao 2.200.

Sự cố đã ảnh hưởng tới 70 cabin của tuyến này.
Cùng với khoảng 150 du khách trượt tuyết.
Giới chức Pháp đã phải tiến hành.
Một chiến dịch giải cứu quy mô.
với hai máy bay trực thăng.
Cùng nhiều nhân viên cứu hộ được trực thăng.
Thả xuống các nóc cabin.
Và họ đã giúp những du khách trượt tuyết.
Mắc kẹt bên trong xuống được các đường trượt.
Ở phía dưới bằng dây.
May mắn là không có du khách nào bị thương.
Trong chiến dịch giải cứu này.
Quý vị khán giả thân mến.
chương trình thời sự của truyền hình nhân dân
Đến đây xin được kết thúc.